Nhận được tin tàu cá mang số hiệu QB 92164 TS bị chìm tại khu vực Bắc Cửa Gianh 30 đến 35 hải lý, vùng cảnh sát biển 1 điều động tàu cảnh sát biển 6002 thuộc hải đội 101 đang làm nhiệm vụ trên biển, nhanh chóng đến vị trí tàu bị nạn.
Đến 14 giờ cùng ngày, tàu cảnh sát biển 6002 đến khu vực tàu bị nạn. Lúc này tàu cá QB 92164 TS đã bị chìm.
Các thuyền viên trên tàu bị nạn đã thoát ra ngoài và được tàu cảnh sát biển 6002 phối hợp cùng tàu cá QB 92509 TS cứu vớt lên tàu an toàn.
Qua tìm hiểu được biết, tàu cá QB 92164 TS gồm 6 thuyền viên do anh Nguyễn Văn Sửu, 40 tuổi, quê ở xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch, Quảng Bình làm thuyền trưởng.
Khi đang trên đường vào cửa Gianh thì tàu bị bục đáy và bị chìm. Cán bộ chiến sĩ tàu cảnh sát biển 6002 đã kiểm tra, chăm sóc y tế đối với các thuyền viên bị nạn.
Của các thuyền viên đã dần ổn định và bàn giao các thuyền viên trên tàu cá bị nạn cho Bộ đội Biên phòng Quảng Bình.